Bảy tháng đầu năm, có 130 doanh nghiệp Việt Nam nhập khẩu hơn 93 tấn thịt lợn các loại.
Chủ yếu từ Canada, Đức, Ba Lan, Brazil, Mỹ, Tây Ban Nha và Liên bang Nga.
Tăng 223% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện tại, Việt Nam đã chấp thuận cho 24 quốc gia được phép xuất khẩu thịt.
và sản phẩm thịt gia súc gia cầm vào Việt Nam.
Trong đó có hơn 800 doanh nghiệp từ 19 quốc gia được xuất khẩu thịt lợn.
và sản phẩm thịt lợn vào Việt Nam.